Nhất là trong mùa mưa bão. Kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Đặc biệt, việc bảo vệ an toàn các hồ đập càng có ý nghĩa quan trọng, góp phần tích cực vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhất là phát triển nông nghiệp, ổn định đời sống nhân dân ở các tỉnh miền Trung.
Đây là hồ Bộc Nguyên, nơi cung cấp nước sinh hoạt cho hàng nghìn hộ dân ở thành phố Hà Tĩnh, huyện Thạch Hà và huyện Cẩm Xuyên.
Hồ có diện tích lưu vực 32 km, trữ lượng nước gần 20 triệu mét khối.
Theo phản ánh của người dân xã Cẩm Thạch, huyện Cẩm Xuyên, từ trước đến nay, do nhu cầu cung cấp nước không nhiều nên hồ Bộc Nguyên chỉ sử dụng xả tràn tự nhiên.
Lượng nước trong hồ luôn được khống chế ở mức độ an toàn.
Tuy nhiên, khi đơn vị chủ quản tiến hành ngăn xả nước tự nhiên.
Nâng mức tích nước, vô hình đã tạo ra những áp lực đối với người dân vùng hạ du.
Theo ý kiến của đại bộ phận người dân địa phương, những năm gần đây, do tác động của hiện tượng biến đổi thời tiết cực đoan.
Nên công tác dự báo thiên tai cũng còn nhiều thiếu sót.
Vì vậy nếu không chủ động tích nước, xả tràn thì người dân sống ở khu vực hạ lưu luôn phải đối mặt với những nguy cơ tiềm ẩn.
Tuy nhiên, do nhiều công trình được xây dựng từ khá lâu, các hồ chứa đều qua khai thác và sử dụng trong thời gian dài, dưới tác động của thời tiết nên nhiều hạng mục công trình đã xuống cấp.
Hiện nay toàn tỉnh vẫn còn trên 50% hồ chứa bị xuống cấp và hư hỏng.
Trước tình hình đó, các ngành chức năng, các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nhằm kịp thời khắc phục, bảo đảm an toàn hồ đập và giải quyết các tình huống xấu trong mùa mưa bão cuối năm 2016, đầu năm 2017.